Những người thể hiện triệu chứng mắc COVID-19 mà không cần xét nghiệm. Chánh văn phòng nội các Hirokazu Matsuno nói rằng, điều này giúp điều trị kịp thời cho những bệnh nhân COVID-19. Theo nhà nghiên cứu tại trường đại học Tohoku, Kazuaki Jindai, điều trị COVID-19 mà không cần xét nghiệm tương tự như cách các bác sĩ chống lại bệnh cúm ở những khu vực có gánh nặng cộng đồng cao.
Nhà nghiên cứu Trindai lưu ý, chúng ta cần một hệ thống giám sát tốt để đảm bảo an toàn, không chỉ giúp bệnh nhân nhập viện sớm mà còn để họ tiếp cận với các loại thuốc uống mới.
Tokyo cũng sẽ cân nhắc dữ liệu khoa học trong việc xem xét cách ly thời gian ngắn hơn đối với những người tiếp xúc gần với bệnh nhân COVID-19.
Tính đến ngày 25 tháng 1.
Nhật Bản ghi nhận tổng cộng 2.216.829 ca mắc COVID-19, 18.523 ca tử vong và 1.838.915 trường hợp phục hồi.